do vết thương quá nặng mười bốn giờ mười năm phút ngày mười tháng hai năm một nghìn tám trăm ba mươi bảy
hai ngày sau cuộc đấu súng alexander pushkin chút hơi thở cuối cùng
bên cạnh ông là người vợ mà thi sĩ của tình yêu tôn sùng đến hơi thở cuối cùng

Khi đó đại thi hảo của nước Nga mới 38 tuổi, còn Natalia ở tuổi 24.
Trước khi diễn ra cuộc đấu súng định mệnh đó, Pushkin đã viết di chúc, trong đó cho phép vợ mình chỉ phải để tang trong 2 năm, rồi sau đó có thể đi bước nữa.
trước khi diễn ra cuộc đấu súng đỉnh mệnh đó pushkin đã viết di trúc trong đó cho phép vợ mình chỉ phải để tang trong hai năm rồi sau đó có thể đi bước nữa

Bởi từ lâu, Sa hoàng vốn đã biết Pushkin là người hay thách đấu súng.
Tuy vậy, cho đến nay, đó vẫn chỉ là những giả thuyết xung quanh cái chết bất đắc kỳ tử của nhà thơ.
Còn các nhà sử học lại khẳng định rằng trong toàn bộ cuộc đời mình, nhà thơ đã thách đấu và nhận lời thách đấu tới 29 lần.
Sau cuộc đụng độ với Dante cũng là lần đấu súng cuối cùng của ông.
Đã đệ đơn xin Sa hoàng bãi bỏ tục thách đấu này.
Lịch sử các lần thách đấu của Pushkin cũng chính là lịch sử cuộc đời ông.
Chúng cho thấy đầy đủ tính khí của nhà thơ: nôn nóng, nhẹ dạ, quyết liệt, dễ bị kích động và hay khiêu khích. Это ж творчество, это наше. Оно необходимо нам, чтобы быть умнее, талантливее,
Mặt trời của thi ca Nga đã lặn.
Tượng đài của Pushkin đặt ở nhiều nơi.
Trên đất nước Nga hùng vĩ.
Nhưng tượng đài thi ca của ông thì trói sáng trong lòng những người yêu và ngưỡng mộ thơ ca của ông trên khắp thế giới.